Thưa quý vị, không những gây rối trật tự, Nguyễn Trọng Thịnh còn dùng cây xăm gạo.
Đâm trọng thương ba cán bộ công an ở Bạc Liêu khi bị vây bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Trọng Thịnh, trú tại quận Bình Tân, tp hcm.
Để điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó khoảng 17 h ngày 11 tháng 8, đối tượng Nguyễn Trọng Thịnh có hành vi gây rối.
Tại một cơ sở tập gym trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, công an phường 1 thành phố Bạc Liêu nhanh chóng có mặt.
Mời đối tượng Thịnh về trụ sở làm việc.
Tuy nhiên, khi về đến trụ sở công an phường 1, đối tượng Thịnh có hành vi chống đối và bỏ chạy.
Khi bị lực lượng công an truy đuổi, đối tượng Thịnh đã dùng cây xăm gạo gây thương tích.
Cho ba cán bộ công an, trong đó có một cán bộ công an bị đâm trọng thương.
Phải đưa vào Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu cấp cứu điều trị.
Nghi ngờ nạn nhân cố tình che giấu nơi ở của bạn gái cũ mình.
Nên Lê Phạm Vi Bình đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự gồm Lê Phạm Vi Bình.
Chú thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang về hành vi giết người.
Nguyễn Hữu Thoại, Võ Văn Nhật và Đặng Văn Triểu cùng chú thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Về hành vi không tố giác tội phạm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, thời gian gần đây, Lê Phạm Vi Bình nhiều lần đi tìm bạn gái cũ.
Để đòi số nợ 500.000 đồng nhưng không gặp.
Bình cho rằng Ngô Văn Tú biết bạn gái mình ở đâu nhưng đang cố tình che giấu không cho gặp.
Nên Bình thủ sẵn dao rồi nhờ Nguyễn Hữu Thoại trở đến nơi Tú thuê trọ để nói chuyện và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả Tú bị thương và tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Nhật và Chiến đã đưa tiền giúp Bình bỏ trốn.
Biết đang bị truy bắt, ngày 17 tháng 8, Lê Phạm Vi Bình đến công an thị xã Long Mỹ đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội.
Qua công tác nắm địa bàn, đối tượng, lực lượng công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện triệt xóa một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn qua mạng Internet.
Bắt giữ hai đối tượng cầm đầu là Vương Chính Bậc và Nguyễn Quốc Vũ cùng trú tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo điều tra khoảng tháng 6 năm 2023, đối tượng Vương Chính Bậc và Nguyễn Quốc Vũ rủ nhau góp tiền để mua tài khoản đánh bạc.
Tổng trên mạng, sau đó về chia lại thành nhiều tài khoản nhỏ bán lại cho các đại lý cấp dưới.
Cơ quan điều tra đã làm rõ tổng số tiền đã đặt cược mà các đối tượng sử dụng để chơi đánh bạc là hơn 8,5 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 3 điện thoại di động, phong tỏa 4 tài khoản ngân hàng các đối tượng dùng để đánh bạc.
Vụ việc đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối tượng Lê Hoàng Vũ, trú tại khóm Vĩnh Hưng, thị trấn Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình điều tra xác định, Lê Hoàng Vũ lợi dụng sự tin tưởng của một gia đình người họ hàng bên vợ của Vũ.
Giao tiền cho Vũ để mua 7 nền nhà, đồng thời giao cho hai vợ chồng Vũ đứng tên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó, Vũ dùng thủ đoạn gian dối làm giả hợp đồng mua bán đất rồi tự ký và ghi tên người khác vào hợp đồng.
Vũ đưa thông tin giả làm mất giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để xin cấp lại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất lần thứ hai.
Sau đó đem bán 7 nền nhà cho người khác, chiếm đoạt tổng số tiền là 3 tỷ 940 triệu đồng, bao gồm tiền vốn và lãi.
Số tiền trên, Vũ sử dụng để chơi chứng khoán và tiêu xài cá nhân.
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định thành lập ban chỉ đạo, ban điều hành và tổ giúp việc triển khai thực hiện nghị quyết 98 của Quốc hội.
Về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển tp hcm.
Ban chỉ đạo gồm 13 người, trong đó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên làm trưởng ban.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi làm Phó trưởng ban thường trực.
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ chỉ đạo cụ thể hóa, triển khai thực hiện các nội dung thí điểm cơ chế.
Chính sách đặc thù phát triển tp hcm theo nghị quyết, chỉ đạo thực hiện thống nhất các quy định có liên quan.
Khi thực hiện thí điểm phù hợp với đặc thù phát triển tại thành phố.
Tổ giúp việc gồm 19 thành viên do Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư làm tổ trưởng.
Giám đốc Sở Nội vụ và lãnh đạo Viện Nghiên cứu Phát triển tp hcm làm tổ phó.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi yêu cầu các sở ngành, quận huyện, đơn vị chủ động.
Để đảm bảo tiến độ quy hoạch, đến tháng 3 năm 2024 sẽ công bố quy hoạch tp hcm.
Thời kỳ năm 2021 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Để bảo đảm tiến độ quy hoạch, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi yêu cầu các cơ quan đơn vị liên quan.
Phải ưu tiên chủ động để thành phố có thể xong hồ sơ trình quy hoạch cho cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Để đến tháng 3 năm 2024 sẽ công bố quy hoạch thành phố thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Bên cạnh đó, thành phố cũng đang thực hiện quy hoạch chung thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 2050.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cũng đã ký quyết định ban hành kế hoạch tuyển dụng công chức viên chức.
Từ nguồn sinh viên tốt nghiệp xuất sắc, cán bộ khoa học trẻ năm hai nghìn.
Theo kế hoạch này.
Thành phố Hồ Chí Minh cần tuyển 12 công chức và 51 viên chức về làm việc tại các cơ sở công thương, y tế, du lịch.
Và các quận huyện 12, Củ Chi, Bình Chánh, Nhà Bè.
Ứng viên dự tuyển cần đáp ứng các tiêu chuẩn như sinh viên tốt nghiệp đại học loại xuất sắc.
Tại cơ sở giáo dục đại học ở trong nước hoặc nước ngoài được công nhận tương đương về văn bằng.
Chứng chỉ theo quy định của pháp luật.
Có kết quả học tập và rèn luyện xuất sắc các năm học của bậc đại học trong độ tuổi quy định.
Tp Hcm sẽ tuyển dụng với hình thức xét tuyển qua hai vòng, xét kết quả học tập và nghiên cứu của ứng viên.
Ở vòng 1 và phỏng vấn về trình độ chuyên môn, nghiệp vụ của ứng viên trong thời gian 30 phút vòng 2.
Dự kiến trong tháng 9 năm 2023, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai công tác tuyển dụng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 32 điểm sạt lở.
Trước tình trạng này, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có yêu cầu các địa phương, các cơ quan chức năng.
Cần phải tăng cường công tác ứng phó và phòng chống sạt lở.
Đến thời điểm hiện tại, điểm sạt lở 1.1 tại bờ kè Thanh Đa đã có 16 hộ dân phải di dời đi nơi khác.
Công an phường 25 quận Bình Thạnh cũng đang cắt cử lực lượng ngày đêm có mặt tại đây.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Diện tích sạt lở 1.1 ở khu vực dọc bờ kè Thanh Đa kéo dài gần 300 m và sâu vào gần 10 m.
Ngoài việc cắt cử lực lượng bảo vệ, cơ quan chức năng cũng đang tiến hành khảo sát.
Có thể sẽ phải tiếp tục di dời thêm những hộ dân gần kề ra khỏi khu vực nguy hiểm này. Chính quyền.
Đảng ủy, công an phường, rồi đảng ủy ủy ban đã tiến hành đo lấy mốc sẽ di rời vào thêm 10 mét nữa để những hộ dân gần đây mình tiếp tục di rời thêm.
Đặc biệt là trong giai đoạn hiện nay nó xảy ra rất nhiều cái vụ sạt lở ảnh hưởng tới tính mạng của con người.
Ví dụ như trên Đà Lạt, rồi Bảo Lộc, Lâm Đồng, rồi mới gần đây nhất là Hòa Bình.
Thì mình đã tuyên truyền những cái bài viết đó trên cái nhóm Zalo để cho người dân biết về mức độ sạt lở và nguy hiểm như thế nào.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, hiện thành phố có 32 điểm sạt lở.
Thuộc diện phải cảnh báo, trong đó có hơn 1 phần 3 điểm đặc biệt nguy hiểm.
Để bảo vệ tài sản và tính mạng của người dân, Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải tiến hành cắm biển cảnh báo tại 32 điểm sạt lở này.
Đồng thời tiến hành khảo sát những điểm có nguy cơ sạt lở và phải có báo cáo ủy ban.
Phải nói rằng cái biến đổi khí hậu cũng như cái thay đổi về mặt dòng chảy hiện nay nó diễn ra khá phức tạp.
Do đó chúng tôi cũng đang khảo sát và sắp tới sẽ đề nghị là làm ngay bờ kè hoặc là khắc phục.
Các hố xoáy ở những cái vị trí mà chúng tôi đánh giá là đặc biệt nguy hiểm.
Thì hy vọng rằng chúng ta sẽ khắc phục được cơ bản cái việc mà sạt lở của thành phố trong thời gian tới.
Trước thời tiết biến động thất thường, dẫn đến xảy ra nhiều vụ sạt lở gây thiệt hại nghiêm trọng trong những năm gần đây.
Ngoài chuẩn bị nguồn ngân sách khẩn trương làm bờ kè, thành phố Hồ Chí Minh còn yêu cầu 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tăng cường các biện pháp phòng chống ứng phó với các tình huống sạt lở để không xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Thưa quý vị, sau khi thông tư 24 quy định về cấp, thu hồi đăng ký, biển số xe cơ giới có hiệu lực thi hành.
Đã có rất đông người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến các điểm đăng ký từ sớm để làm thủ tục sang tên chính chủ.
Để có biển số định danh cho mình.
Ghi nhận tại đội đăng ký và quản lý phương tiện giao thông cơ giới đường bộ của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ.
Đường sắt Công an tp Hcm.
Từ sớm tại đây đã tập trung đông người đến đăng ký định danh biển số cho mình.
Người dân rất vui mừng phấn khởi việc thông tư 24 chính thức được ban hành.
Sau khi biết thông tin là có cái biển số định danh mới thì tôi đến làm sang tên xe.
Và cơ quan đăng ký để có hướng dẫn tôi làm thu hồi biển số xe và đăng ký xe.
Đối với người dân thì tôi thấy là cũng rất là thiết thực.
Tại vì biển số nào định danh đến người đó thì nó sau này sẽ dễ quản lý hơn.
An toàn hơn.
Để người dân có thể nắm rõ quy trình thủ tục mới theo thông tư 24.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã hướng dẫn rất tận tình cho người dân các bước thao tác.
Bây giờ là anh có nhu cầu rút hồ sơ thu hồi về Lào Cai đúng không?
Về lâu dài.
Rồi hợp đồng mua bán anh đã chứng ngày 15 tháng 8 thì trong vòng thời hạn thu hồi.
Thì việc đầu tiên á, anh cần làm là đã cài cái khung số máy rồi, đăng ký xe.
Bây giờ anh cần phải khai dịch vụ công Bộ Công an.
Rồi về việc thu hồi giấy đăng ký biển số xe, thu hồi đăng ký biển số xe thực hiện tại cấp tỉnh.
Anh khai khi anh khai dịch vụ công xong rồi anh cầm cái mã số đây em in tờ khai ra cho anh.
Rồi anh mang theo biển số xe lên đây nữa là ở đây em làm được cho anh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang quản lý hơn 8.900.000 phương tiện.
Trong đó có hơn 900.000 xe ô tô và 8 triệu xe máy.
Do đó, việc biển số xe định danh theo người sẽ giúp cơ quan chức năng quản lý tốt hơn.
Bởi hiện nay thực hiện chủ trương số hóa.
Tích hợp hết thông tin cá nhân trên môi trường điện tử, khi xảy ra vấn đề như tai nạn giao thông.
Hay vi phạm pháp luật thì lực lượng công an có thể quản lý được chặt chẽ hơn.
Tránh trường hợp mua bán xe hàng chục năm nhưng không sang tên.
Sáng nay ngày 17 tháng 8, ngân hàng huyết thanh đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh chính thức đi vào hoạt động.
Trực thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC.
Ngân hàng huyết thanh được trang bị đầy đủ cơ sở vật chất mới và hiện đại gồm 5 tủ âm sâu.
Ba máy ly tâm lạnh cùng các trang thiết bị khác. Đội ngũ nhân sự đào tạo chuyên sâu nhằm đáp ứng công.
Tác thu nhận, xử lý, lưu trữ và phân phối mẫu, nhất là đảm bảo an toàn trong suốt quá trình vận hành.
Với sức chứa tối đa gần 500.000 mẫu huyết thanh.
Huyết thanh của mỗi người đó là cái bộ dữ liệu sống về các cái tình hình về sức khỏe hiện tại của người đó. Với nó.
Cung cấp rất nhiều cái thông tin, ví dụ như là có một cái mầm bệnh tiềm ẩn nào hay không, có các kháng thể của các.
Bệnh đã mắc như thế nào hay không, hoặc thậm chí có hóa chất hay là những cái dấu ấn của các phương.
Pháp điều trị ở trong vẫn còn lưu trong huyết thanh. Do đó khi mà chúng ta phân tích các.
Dữ liệu từ cái có mẫu huyết thanh này thì chúng ta sẽ có rất nhiều thông tin để phục vụ cho cái việc mà.
Kiểm soát bệnh tật cũng như là xa hơn đó là quản lý về y tế cộng đồng. Với kỳ vọng sẽ là đơn vị tổ.
Chức, thu thập, bảo quản và cung cấp các nguồn mẫu để thực hiện xét nghiệm, phát triển kỹ thuật xét.
Nghiệm mới để phục vụ công tác kiểm soát dịch bệnh truyền nhiễm, ngân hàng huyết thanh sẽ xây dựng kế hoạch.
Thu thập mẫu định kỳ theo quy trình bảo quản, truy xuất mẫu cho các mục tiêu khác nhau của kiểm soát.
Dịch bệnh. Hiện tại, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm đang sở hữu gần 40.000 mẫu.
Huyết thanh, trong đó có những nền mẫu như sốt xuất huyết, sởi, rubella, covid, viêm gan B, C.
Tay chân miệng. Đây được xem là bộ dữ liệu sống, là tài sản sức khỏe quý giá của người dân thành phố và.
Của ngành y tế thành phố dùng để dự đoán dịch, phát hiện sớm khả năng bùng dịch, đánh giá tình hình.
Miễn dịch cộng đồng và khảo sát sự lưu hành của các tác nhân gây bệnh trong người dân.
Cục Thi hành án dân sự tp Hcm vừa có thông cáo báo chí về việc tiếp nhận đơn yêu cầu thi hành án.
Vụ án Nguyễn Thái Luyện và đồng phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần.
Địa ốc Alibaba, đồng thời đưa ra cảnh báo.

Nguồn tin mà Cục Thi hành án dân sự tp Hcm nhận được thời gian qua, nhiều đối tượng tổ chức tự xưng.
Là đại diện một văn phòng luật sư liên hệ với các bị hại để ký hợp đồng ủy quyền đến nộp đơn yêu cầu.
Thi hành án trong vụ Alibaba.
Bị hại sẽ phải ứng trước tiền phí từ 5 đến 10 triệu đồng cho những người này và được hứa hẹn sẽ tác động.
Để đẩy nhanh việc thi hành án, nhanh lấy lại tiền bồi thường cho các bị hại.
Theo Cục Thi hành án dân sự tp Hcm, từ chuyện này dễ dẫn đến việc bị hại bị chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định, việc tiếp nhận yêu cầu thi hành án đều được thực hiện tại trụ sở của Cục Thi hành án dân sự.
Thành phố Hồ Chí Minh, số 372A đường Nguyễn Văn Lượng, phường 16 quận Gò Vấp và được thụ lý tổ chức thi hành án.
Theo đúng quy định pháp luật, không chịu tác động từ bất cứ cá nhân, tổ chức nào.
Công an phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đang lập hồ sơ trích xuất camera an ninh để điều tra.
Về vụ nhà dân trên địa bàn liên tục bị các đối tượng lạ mặt tạc sơn uy hiếp nhằm mục đích đòi nợ.
Theo đó, sáng ngày 16 tháng 8, những người dân sống trong căn nhà trên đường D5.
Khu dân cư Hiệp Thành, phường Hiệp Thành, quận 12, thức dậy thì phát hiện phía trước nhà.
Từ cửa sắt đến lầu 1 bị tạt sơn bẩn khắp nơi.
Theo hình ảnh từ camera an ninh, khoảng 2 giờ 50 phút cùng ngày, một người đàn ông đi xe máy.
Đến ném liên tiếp ba bịch sơn vào tường nhà.
trước đó rạng sáng ngày mười hai tháng tám căn nhà trên
Căn nhà trên đã từng bị sạc sơn, chất bẩn.
Gia chủ vừa tẩy xóa sơn thì tiếp tục bị khủng bố.
Thông tin ban đầu, người em vợ của chủ nhà trên đã chuyển đi nơi khác sinh sống.
Sau đó có một nhóm người đến đòi nợ, tạc sơn và nhắn tin đe dọa.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tinh thần của các thành viên trong gia đình.
Hiện công an phường Hiệp Thành đã tiếp nhận thông tin trình báo của nạn nhân.
Và đang lập hồ sơ, thu thập dữ liệu camera để truy xét các đối tượng liên quan.
Mới đây, Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với năm đối tượng gồm Đào Thị Ngọc Hạnh, Đào Thị Hồng Ngọc, Phạm Ngọc Huyền.
Cùng cư chú huyện Lấp Vò, Huỳnh Thị Tú Sương và Phạm Kim Ngân.
Cùng chú huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Các đối tượng này đã thực hiện hành vi bán thông tin tài khoản thanh toán.
Nhằm thu lợi bất hợp pháp.
Theo kết quả điều tra của công an tỉnh Đồng Tháp.
Từ tháng 9 năm 2022 đến đầu năm 2023.
Trên địa bàn tỉnh, 16 cá nhân, trong đó có 5 đối tượng trên.
Đã bán thông tin tài khoản thanh toán cho Phạm Ngọc Phước, chú huyện Lấp Vò cùng đồng bọn.
Với số tiền từ 400.000 đồng đến 4.500.000 đồng.
Quá trình điều tra, Công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt giam hai đối tượng.
Mức phạt chung của các đối tượng Đào Thị Ngọc Hạnh và Phạm Kim Ngân là 42 triệu 500 nghìn đồng một người.
Còn đối tượng Ngọc, Huyền, Sương sẽ nộp phạt số tiền 21.250.000 đồng một người.
Đồng thời buộc nộp vào ngân sách nhà nước số tiền thu lợi bất hợp pháp do thực hiện hành vi vi phạm.
Tại Bình Định, từ đầu năm 2023 đến nay.
Lực lượng cảnh sát kinh tế toàn tỉnh đã phát hiện, tiếp nhận 127 vụ vi phạm.
So với cùng kỳ năm 2022 tăng 37 vụ.
Các hành vi vi phạm chủ yếu là vận chuyển, kinh doanh hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vi phạm nhãn mác hàng hóa xảy ra 49 vụ, chiếm tỷ lệ 38,5.
Mua bán, vận chuyển, khai thác khoáng sản trái phép không rõ nguồn gốc.
Trộm cắp tài sản là khoáng sản xảy ra 24 vụ, chiếm tỷ lệ mười tám.
Vận chuyển, buôn bán, tàng trữ, sử dụng hàng cấm tập trung chủ yếu là các mặt hàng.
Thuốc lá, pháo, thuốc pháo, súng thể thao, đạn thể thao xảy ra 18 vụ, chiếm tỷ lệ mười.
Lực lượng công an đã khởi tố 24 vụ trên 27 bị can.
Xử lý vi phạm hành chính 77 vụ, phạt trên 1 tỷ đồng đối với 84 cá nhân, 7 tổ chức vi phạm.
Ngoài ra, qua đấu tranh đã thu hồi tài sản, thiệt hại số tiền trong các vụ án về tham nhũng chức vụ.
Số tiền hơn 930 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, thật khó có thể tin nhân viên lao công tại một cơ sở thẩm mỹ viện.
Lại có thể tham gia thực hiện phẫu thuật làm đẹp cho khách hàng.
Đây chỉ là một trong số ít sai phạm mà công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Sau thời gian giả soát, kiểm tra hàng loạt các cơ sở spa làm đẹp trên địa bàn.
Tuy nhiên, có một thực tế là ngay sau khi bị đình chỉ hoạt động.
Các cơ sở này lại tiếp tục đổi tên hoặc thay đổi địa chỉ để tiếp tục hoạt động.
Công tác quản lý nhà nước ở lĩnh vực này vẫn còn nhiều bất cập.
Ngang nhiên làm đẹp, phẫu thuật cho khách, ngay cả khi chưa có giấy phép hoạt động.
Một thực trạng khá phổ biến ở các cơ sở gắn mác thẩm mỹ tại Đà Nẵng.
Bất kỳ ai cũng có thể trở thành bác sĩ thẩm mỹ.
Ngay cả một nhân viên dọn vệ sinh.
Tại thời điểm kiểm tra thẩm mỹ viện Kanjin số 368 đường Hùng Vương, thành phố Đà Nẵng.
Đội cảnh sát kinh tế và môi trường công an quận Thanh Khê còn phát hiện hàng loạt lỗi vi phạm khác.
Như quảng cáo hoặc cung cấp dịch vụ khi chưa có giấy phép hoạt động.
Sử dụng thuốc, các chất, thiết bị để can thiệp vào cơ thể người.
Và thu hồi 206 sản phẩm như filler, bô tóc, chất gây tê, sụn mũi.
Phần lớn những cái chủ của cơ sở này thì là học các cái chương.
Chỉ về chăm sóc da, spa, nhưng mà hoạt động phổ biến là tiêm filler.
Cái này nguyên nhân đi ra vì là các đối tượng này ham lời.
Vì filler mua trôi nổi ở ngoài thị trường phần lớn là filler do nước ngoài sản xuất.
Và mua trôi nổi ngoài thị trường giá thấp và khi tiêm thì giá cao, lợi nhuận gấp 10 lần.
Lợi nhuận cao, lý do khiến các cơ sở bất chấp hoạt động.
Theo thống kê, Đà Nẵng có hơn 500 cơ sở dịch vụ thẩm mỹ.
Hiện đơn vị đã tiếp nhận 145 hồ sơ tự công bố đáp ứng đủ điều kiện.
Cung cấp dịch vụ, nhưng thực tế chỉ có 82 cơ sở đủ điều kiện.
Công tác quản lý, kiểm tra, hậu kiểm vẫn còn khá hạn chế.
Cũng là nguyên nhân khiến các cơ sở sau khi đình chỉ vẫn tiếp tục hoạt động chui.
Do cái địa bàn chúng ta rộng, khoảng 500 cơ sở dịch vụ thẩm mỹ.
Và cái thanh tra chuyên đề phải nói là trong cái hàng năm chúng tôi phải đăng ký trước cả năm.
Chúng tôi mới làm được, cho nên thời gian qua mới chỉ có thanh tra được có khoảng 40 cơ sở.
Thì với vai trò của Ủy ban nhân dân quận thì chúng tôi mong rằng.
Ủy ban nhân dân quận sẽ phối hợp cùng chúng tôi hoặc chủ động.
Chủ động thanh tra, kiểm tra các cơ sở dịch vụ thẩm mỹ, các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cái phải phân cấp thành phố là đảm nhận ở cái lĩnh vực nào.
Quận ở lĩnh vực nào và phường ở lĩnh vực nào.
Thí dụ như có cơ sở mà tính cách doanh nghiệp hoặc là có bác sĩ thì thành phố.

Quận mà cấp giấy phép đăng ký kinh doanh mà công bố thì quận sẽ chịu trách nhiệm.
Còn những cơ sở mà để xảy ra mà không có giấy phép á, mà làm thì phường phải chịu trách nhiệm.
Thời gian qua, Sở Y tế đã kiểm tra xử phạt 20 cơ sở với số tiền 480 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân quận Thanh Khê phối hợp với công an quận đã xử phạt 10 cơ sở với số tiền 345 triệu đồng.
Việc phân cấp phân quyền quản lý còn khá chồng chéo, dẫn đến công tác kiểm tra rà soát chưa chặt chẽ.
Một khi buông lỏng quản lý, hệ lụy của các cơ sở làm đẹp không phép thì cũng đã rõ.
Các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng cần có một giải pháp quyết liệt hơn để siết chặt quản lý đối với lĩnh vực này.